Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công điện gửi các đơn vị trực thuộc Bộ cùng Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh, thành phố.
Về tăng cường thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID mười chín trong đợt cao điểm.
Trong đó có việc triển khai giao dịch việc làm qua phương thức trực tuyến.
Giao Cục Việc làm hướng dẫn các địa phương tổ chức các hoạt động giao dịch việc làm, tư vấn, giới thiệu việc làm trực tuyến để kết nối cung cầu lao động.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đẩy mạnh công tác truyền thông trên các phương tiện thông tin đại chúng về tư vấn hướng nghiệp tuyển sinh.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong tuyển sinh, đào tạo trực tuyến, hoàn thiện và triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các trung tâm dịch vụ việc làm thông báo.
Người lao động gửi hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp qua đường bưu điện.
Thông báo về việc tìm kiếm việc làm hàng tháng được thực hiện dưới hình thức gián tiếp như gửi thư điện tử, fax qua đường bưu điện ngay sau khi chính phủ cho phép.